Ước tính nhu cầu đồ gỗ của thế giới là 430 tỷ đô la Mỹ, riêng giá trị thương mại của đồ gỗ nội thất và ngoại thất là 150 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, thì xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam năm 2018 mới chỉ đạt 9,3 tỷ đô la Mỹ.
Tức là chỉ chiếm 6% thị phần đồ gỗ nội thất và ngoại thất toàn cầu.
Như vậy, ngoài dư địa thị trường còn lớn thì 4 tháng đầu năm nay, giá trị các đơn hàng xuất khẩu.
Lâm sản cũng đã tăng trung bình từ 15% đến 20% so với cùng kỳ.
Đây là những tín hiệu tốt cho ngành này hoàn thành được mục tiêu xuất khẩu 11 tỷ đô la Mỹ.
Như đặt hàng của Thủ tướng Chính phủ từ đầu năm.
Theo Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, từ nay tới cuối năm, giá trị xuất khẩu vào các thị trường truyền thống.
Ước tăng khoảng 20% so với cùng kỳ.
Theo đó, mục tiêu xuất khẩu 11 tỷ usd cho cả năm có thể đạt được như kỳ vọng.
Quý 4 năm 2018 thì chúng tôi đã ký hợp đồng được khoảng 60%.
Quý 1 này thì thực 20% nữa là 80%.
Đến giờ phút này khẳng định là 80% của 11 tỷ.
Thế như vậy chúng tôi hy vọng là chắc là đạt được. Còn hai.
Còn 20% nữa chúng tôi sẽ ký tiếp vào cái quý 2 này, chắc chắn nó sẽ đạt được.
Còn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng khẳng định xuất khẩu gỗ và lâm sản năm nay.
Nhiều khả năng sẽ về đích đúng thời hạn.
Bởi dư địa thị trường đồ gỗ.
Thế giới còn lớn, đặc biệt là đối với các sản phẩm đồ gỗ nội thất và ngoài trời.
Trong khi đó xuất khẩu các mặt hàng này của Việt Nam mới chỉ chiếm khoảng 6.
Trong tổng số 150 tỷ đô la Mỹ nhu cầu của thế giới.
Căn cứ thứ hai là hiệp định CPTPP thì đã có hiệu lực.
Như vậy các doanh nghiệp của Việt Nam sẽ có cái lợi thế cạnh tranh về thuế.
Và thực tế có nhiều doanh nghiệp.
Có cái đơn hàng đủ cho cái kế hoạch sản xuất và xuất khẩu của mình trong năm 2000.
Hiện chế biến xuất khẩu gỗ và lâm sản cũng đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu từ 1,5.
Đến 2 triệu mét khối gỗ nguyên liệu hợp pháp.
Trong khi chất lượng gỗ rừng trồng vẫn chưa được cải thiện nhiều.
Bên cạnh đó, việc chậm áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ.
Và thiếu lao động có kỹ năng nghề cần phải sớm được tháo gỡ.